Sáng ngày mùng 6 Tết, tại khu tưởng niệm Vương Triều Nhà Mạc, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng đã diễn ra lễ khai bút đầu xuân mới Kỷ Hợi.
Gần 500 học sinh giỏi tiêu biểu ở các cấp học tại các trường học trên địa bàn thành phố Cảng, cùng đông đảo người dân và hàng nghìn du khách các nơi đã về tham dự.
Khai bút đầu xuân năm mới là nét đẹp văn hóa, giáo dục truyền thống của dân tộc, có ý nghĩa nhân văn sâu sắc đối với mọi người dân Việt Nam, nhất là đối với thế hệ trẻ, học sinh, sinh viên.
Người đi học được khai bút đầu xuân với ước mong việc học hành tiến bộ, đỗ đạt, công thành danh toại, gây cơ dựng nghiệp, góp phần xây dựng đất nước quê hương ngày càng phồn vinh phát triển.
Những nét chữ đầu tiên trong năm mới của các em đều hướng tới điều tốt lành, thể hiện sự tôn trọng chữ nghĩa, đề cao sự học cùng những lời chúc tốt đẹp và tình cảm của mình với gia đình, bạn bè, thành phố và đất nước.
Ngoài lễ khai bút, chương trình còn có phần hội với nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ đặc sắc như chương trình giao lưu thơ, thi đấu các trò chơi dân gian.